Tại Hà Nội, Trung ương Hội Nông dân Việt Nam phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức lễ phát động.
Giải báo chí toàn quốc, tự hào nông dân Việt Nam.
Hiện nay, cả nước có 13 triệu hộ nông dân, trong đó có gần 5 triệu hộ nông dân sản xuất kinh doanh giỏi các cấp.
1,5 triệu hộ có thành tích sản xuất kinh doanh giỏi từ cấp tỉnh, thành phố trở lên.
Và ngày càng xuất hiện nhiều gương nông dân điển hình tiên tiến, sản xuất giỏi.
Có sáng kiến, giải pháp kỹ thuật trong sản xuất, kinh doanh, đem lại thu nhập từ hàng trăm triệu tới hàng tỷ đồng mỗi năm.
Giải báo chí toàn quốc Tự hào nông dân Việt Nam đã thu hút sự quan tâm của nhiều tác giả viết về nông nghiệp.
Nông dân nông thôn nhằm tìm kiếm và tuyên dương những nông dân tiêu biểu trong sản xuất, kinh doanh các sản phẩm nông nghiệp.
Nông dân có sáng kiến, phát minh mang tính khoa học đã được ứng dụng và đem lại hiệu quả kinh tế.
Xã hội cao trong hoạt động sản xuất nông nghiệp.
Qua 3 năm tổ chức, mỗi năm cuộc thi viết Tự hào nông dân Việt Nam đã nhận được từ 800 đến 1.000 tác phẩm từ các tác giả.
Các tác phẩm dự thi đã góp phần nâng cao chất lượng tuyên truyền về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Năm nay, Giải báo chí toàn quốc Tự hào nông dân Việt Nam sẽ nhận bài dự thi từ ngày 15 tháng 12 năm 2016 đến ngày 15 tháng 8 năm 2017.
Với tổng giá trị giải thưởng là 125 triệu đồng.
lễ trao giải sẽ được tổ chức vào tháng chín năm hai nghìn mười sáu